Với hành vi làm giả giấy tờ cơ quan tổ chức, Nguyễn Tùng Lâm, trú tại phường Quang Trung, thành phố Hải Dương.
Là cán bộ Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh tỉnh Hải Dương, vừa bị công an thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh ra quyết định tạm giữ hình sự.
Ngày 26 tháng 6, Công an thị xã Quảng Yên nhận được thông báo của chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 BOT cầu Bạch Đằng.
Phát hiện một xe ô tô cứu thương chở 5 người đi qua chốt nhưng không khai báo y tế theo quy định nên đã mời tất cả về trụ sở làm việc.
Tại đây, 5 người khai nhận được Nguyễn Tùng Lâm, cán bộ CDC Hải Dương, tiến hành xét nghiệm và cấp giấy kết quả để sử dụng đi qua chốt.
Được triệu tập đến cơ quan công an, Lâm khai nhận từ cuối tháng 5 năm 2021, đối tượng này đã đến nhà hoặc hẹn những người có nhu cầu xét nghiệm.
Tại một địa điểm ngoài cơ quan để lấy mẫu xét nghiệm, sau đó tự làm giả chữ ký của lãnh đạo, đóng dấu cấp giấy xét nghiệm nhằm mục đích thu lời bất chính.
Mỗi trường hợp Lâm thu từ 200.000 đồng đến 700.000 đồng.
Lâm đã thực hiện việc lấy mẫu, cấp giấy cho gần 40 trường hợp, thu lời bất chính gần 10 triệu đồng.